Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội.
Qua nguồn tin đã phát hiện một kho xưởng tại xã Phú Cường, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Chứa rất nhiều sản phẩm nước giải khát hết hạn sử dụng.
Đang trong quá trình làm mới lại để chuẩn bị đưa ra thị trường tiêu thụ.
Chỉ với một lọ nước dung môi, một miếng giấy giáp, trong một buổi sáng.
Cơ sở này đã tẩy sạch gần 1.000 chai nước giải khát đã hết hạn sử dụng từ tháng 3 năm 2000.
Sau đó gián hạn sử dụng đến tận tháng 8 năm 2020.
Không chỉ nước giải khát, các sản phẩm như nước hồng sâm, nước tăng lực, sữa chua dành cho trẻ em.
Tất cả đều hết hạn sử dụng từ 1 đến 2 năm, cũng được tập kết về đây để các đối tượng chuẩn bị gia hạn sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở này thừa nhận toàn bộ lô hàng với gần 70.000 chai nước ngọt giải khát.
Hết hạn từ năm 2017, 2018 là của mình.
Lau thôi. Bà bảo là lau đi thì cứ lau cho sạch cho cô, thế là cô chiều cô về.
Lau mà không còn như thế này là được đúng không?
Cứ lau sạch là được.
Thì nó hôm qua nó uống thử một hai chai, nó bảo là uống được, thì bảo đấy cái chú này làm nào làm lấy được đâu thì ấy thì không.
Hết là mong các anh là cho em xin, có cái gì sai thì cho em xin.
Những lô hàng nước giải khát hết hạn sử dụng khi tuồn ra thị trường để tiêu thụ là điều vô cùng nguy hại.
Vì người dân mua về dùng, đặc biệt là trẻ em, thì chắc chắn sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe.
Hết hạn sử dụng chắc chắn là sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe.
Mà tôi nghĩ trong nhiều trường hợp có thể còn đến tính mạng của con người.
Thì mới có những cái quy định trong luật thực phẩm hay là luật về chất lượng hàng hóa.
Đối với những hạn sử dụng mà nhất là thực phẩm.
Trong cái câu chuyện này thì tôi thấy trách nhiệm của cơ quan quản lý là có.
Đặc biệt là đối với chính quyền địa phương.
Nếu như cứ để xảy ra những cái việc tôi thấy như thế này là tương đối ngang nhiên, tương đối công khai.
Lực lượng chức năng đánh giá hình thức thay đổi hạn sử dụng.
Cho những sản phẩm đã hết hạn từ lâu được các đối tượng làm giả rất tinh vi.
Bằng cách này, chủ cơ sở sẽ mang về lợi nhuận lớn hơn rất nhiều.
So với sản phẩm lấy trực tiếp từ nhà máy.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 10 giờ đêm qua.
Tại km 130+600 trên quốc lộ 25 thuộc địa phận xã Ia Pia, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Va chạm giữa hai xe mô tô đã làm cho hai người thiệt mạng và hai người bị thương.
Thời điểm trên, Rơ Ma Rinh, 20 tuổi, điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 81G103362.
Chở Siêu Tiệu 15 tuổi cùng chú tại xã Iapia lưu thông theo hướng từ thị xã Ayunpa.
Đi Phú Thiện va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 81P7 9709 do Cơ Sao Minh, 20 tuổi.
Trú tại xã Ia Ke, chở theo sau là Rơ Lan Sang, 20 tuổi, trú tại thị trấn Phú Thiện, lưu thông chiều ngược lại.
Vụ tai nạn làm Kê Sau Minh tử vong tại chỗ, Rơ Ma Rinh tử vong tại trung tâm y tế huyện Phú Thiện.
Tiệu và Sang bị thương nặng đang cấp cứu tại bệnh viện, hai xe máy bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu được lực lượng chức năng xác định là do các trường hợp trên uống rượu.
Điều khiển chạy xe với tốc độ cao đi sai phần đường.
Hình ảnh ghi hình dán giấy lên kính xe phạt nguội lâu nay chỉ thấy ở các nước phương Tây.
Nhưng cảnh sát giao thông thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã tiến hành áp dụng thử nghiệm.
Sau hơn 3 tuần triển khai đã nhận được sự đồng thuận của đông đảo quần chúng nhân dân.
Và ý thức của mỗi người điều khiển phương tiện giao thông đã được nâng lên rõ rệt, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Dọc các tuyến đường nội thị trên địa bàn thành phố Hạ Long, phát hiện phương tiện ô tô dừng đỗ không đúng nơi quy định.
Máy quay của lực lượng cảnh sát giao thông sẽ ghi nhận sai phạm của phương tiện.
Cùng với đó, sẽ dán trực tiếp giấy thông báo vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ vào kính xe như thế này.
Mình thấy là nhiều người, nhiều chủ phương tiện đỗ xe là không có ý thức. Thì nhiều chỗ biển cấm đỗ ở đây nó liên quan đến khu vực trường học rồi mọi thứ, người ta đỗ rất không ý thức.
Còn cái việc dán này mình cũng nhiều lần thấy như cảnh sát giao thông là người ta đến thì không có chủ ra làm việc.
Rất khó, rất mất thời gian.
Thì mình thấy cái việc này là rất hay, cũng giống như nước ngoài.
Mình thấy là mọi người đây tán xong rồi sẽ lên công an thành phố làm việc, mình thấy là một cách làm đây rất hay.
Như thế này thì xử phạt rất một cách rất văn minh.
Thì theo tôi là cần phải phát động cái phong trào này mạnh hơn.
Và công an sẽ kiểm tra mạnh hơn.
Các vấn đề để đỗ xe sai quy định như này.
Thì để cho một cái thành phố, khu du lịch nó được văn minh và lịch sự hơn.
Tổ xử lý vi phạm giao thông lưu động của đội cảnh sát giao thông thành phố Hạ Long.
Nhiều người điều khiển phương tiện vi phạm sau khi nhận được thông báo đã trực tiếp liên hệ để được giải quyết.
Tuy bị xử phạt, nhưng nhiều người vi phạm vẫn vui vẻ cho biết họ đồng thuận với phương án này.
Xử lý của lực lượng cảnh sát giao thông ở Quảng Ninh thì em thấy là rất là tiện.
Rất là tiện cho bọn em về cái xử phạt.
Nó cũng là vô tình mà bọn em có việc công việc gấp quá nên là em phải để đấy em đi.
Để giải quyết công việc, các anh nhắc nhở như thế thì sau khi mà về thì em sẽ ra em liên lạc với các anh để tiến hành xử lý.
Thì nó sẽ rất là tiện cho em ạ.
Và cái mô hình này thì theo em là nên phát triển.
Chỉ hơn 3 tuần áp dụng hình thức ghi hình, dán thông báo lên kính xe đối với những xe ô tô đỗ không đúng nơi quy định.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Hạ Long đã xử lý trên 350 trường hợp dừng, đỗ xe ô tô trái quy định.
Trong đó, dán 276 thông báo đến người vi phạm, đã xử lý 256 trường hợp và 10 trường hợp còn tồn đọng chưa xử lý.
Đồng thời nhắc nhở đối với 80 trường hợp.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi kết hợp giữa công tác tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý vi phạm.
Kết hợp với nhau thì tạo được sự đồng thuận rất lớn của quần chúng nhân dân.
Vi phạm này nó cũng tránh được cái việc gây mất quá nhiều thời gian cũng như là khó khăn.
Cản trở hay là có những hành vi thiếu văn hóa đối với lực lượng kiểm tra.
Gây khó khăn cho lực lượng kiểm tra khi thực thi nhiệm vụ.
Và nó tránh cho cái việc như trước đây là phải cưỡng chế, cẩu kéo xe vi phạm.
Trên giấy thông báo nêu rõ ngày, giờ, địa điểm, lỗi vi phạm của chủ xe và hẹn ngày đến giải quyết.
Đặc biệt, nội dung của giấy thông báo còn.

Quá thời hạn nêu trên, nếu người điều khiển phương tiện không đến làm việc.
Công an thành phố sẽ thông báo đến trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Để đình chỉ việc đăng kiểm đối với phương tiện nêu trên theo quy định.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ được phát sóng hàng ngày vào lúc 18 giờ trên ANTV.
Và tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 27 tháng 2, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý Trần Hiệp Hải.
Tuổi, tạm trú tại phường Hòa Thạnh, là người đàn ông trong đoạn clip đánh phụ nữ.
Ở thang máy thuộc chung cư Trung Đông Plaza về hành vi xâm hại sức khỏe của người khác.
theo nghị định một trăm sáu mươi bảy
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Trần Hiệp Hải khai có quan hệ tình cảm với nạn nhân.
Vào khuya ngày 25 tháng 2, cô gái 26 tuổi đến chơi tại căn hộ của Hải tại chung cư Trung Đông Plaza.
Trong lúc đi thang máy, hai người xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Hải bực tức đã đạp vào người và đấm nhiều nhát vào mặt nạn nhân.
Ngoài ra, ban quản lý chung cư thấy Hải làm hư thang máy nên yêu cầu bồi thường.
Tuy nhiên không thỏa thuận được mức bồi thường, hai bên đã tới công an phường giải quyết.
Về phía nạn nhân không yêu cầu xử lý đối với hành vi hành hung.
Theo thống kê của Bộ Công an, hiện nay cả nước đang có hơn 300.000 phương tiện cơ giới vi phạm.
Bị tạm giữ tại các kho bãi, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có số lượng chiếm hơn 30%.
Và từ khi Nghị định 100 có hiệu lực thì con số trên đã ngày càng gia tăng.
Điều này đã tạo nên tình trạng quá tải tại các kho bãi.
Ngoài mức xử phạt cao thì nguyên nhân còn do sự rườm rà trong thủ tục xử lý, tịch thu phương tiện.
Bãi xe tăng vật bị xứ phạt trong lĩnh vực giao thông lớn như thế này.
đã tổng hợp với các kho bãi
Đã tồn tại suốt nhiều năm qua tại đội cảnh sát giao thông quận 9.
Mà đến nay vẫn chưa thể giải quyết hết, đã dẫn đến nhiều xe rỉ sét xuống cấp.
Và mỗi năm còn tăng thêm tới hàng trăm phương tiện khác.
Để đảm bảo chỗ chứa, công an quận phải tận dụng thêm trụ sở của đơn vị.
Thậm chí lực lượng chức năng còn phải chất chồng các xe lên nhau để giảm bớt quá tải.
Điểm giữ xe vi phạm hành chính cũng như là vi phạm liên quan tai nạn giao thông.
Thì hiện nay thực sự là công an quận 9 cũng chưa có.
Cái nơi nhất định để tạm giữ các cái phương tiện này.
Trước mắt là công an quận 9 phải tận dụng những cái khoảng không gian.
Trong khuôn viên công an quận cố gắng bố trí sắp xếp.
Một cách hết sức là khoa học, không ảnh hưởng đến cái hoạt động bình thường của đơn vị.
Cũng rơi vào tình trạng quá tải, công an quận Bình Tân còn phải đau đầu.
Tìm cách thanh lý hơn 4.000 phương tiện cũ vô chủ trong kho.
Đơn vị này cho biết quy trình để xử lý các loại xe này thường kéo dài gần một tháng.
Để ra quyết định tịch thu, rồi phải mất từ 6 đến 8 tháng.
Thậm chí là một năm để ra quyết định thanh lý.
Đặc biệt, quyết định này phải được Bộ trưởng Bộ Công an phê duyệt.
Trong thời gian này, ngoài kinh phí lưu giữ, đơn vị phải trích ngân sách.
Để thực hiện đăng tin thông báo tìm chủ phương tiện.
Thế nhưng nếu có thể thanh lý, những chiếc xe cũ kỹ này chỉ được bán.
Với giá rất rẻ, chỉ vài trăm ngàn đồng mỗi chiếc.
Quy trình về xử lý tịch thu một xe, tất cả các xe mà công an quận xử lý.
Lý do là cái mức phạt nó quá cái giá trị xe nên người dân khi bị cơ quan xử lý.
Là người ta bỏ xe và không thực hiện quyết định.
Công an quận đang kiến nghị công an thành phố là cũng đề nghị Bộ Công an là ủy quyền.
Lại cái phê duyệt dự án cho giám đốc công an thành phố.
Để phê duyệt phương án cho các quận huyện.
Để không tập trung các cái phê duyệt phương án về bộ.
Thì nó sẽ tốn rất nhiều thời gian để cái việc mà thực hiện quá trình tịch thu xe.
Cho nó rút ngắn lại.
Chính phủ cũng đã cho phép chúng ta có thể kết hợp.
Với những cái nơi mà giữ xe tốt của các cái cá nhân, của các công ty.
Nhất là cái công ty có uy tín giữ.
Nó vừa đảm bảo được cái chất lượng của cái chiếc xe.
Vừa đảm bảo được các cái hình thức không làm.
Nghĩa là cái chất lượng của cái xe đó nó sẽ bị giảm.
Và bảo quản nó tốt hơn.
Việc quá tải tại các kho bãi với những phương tiện kéo dài nhiều năm.
Chưa được thanh lý không chỉ gây lãng phí.
Bởi giá trị xe đã giảm rất nhiều lần mà nó còn tiềm mẩn nguy cơ cháy nổ.
Nhiều ý kiến cho rằng muốn giải được bài toán khó này.
Cần có sự phối hợp của các cơ quan ban ngành liên quan.
Để cho ra một quy trình mới.
Giúp giải quyết nhanh chóng và hợp lý hơn so với hiện nay.
Khu vực xung quanh cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Hiện vẫn chưa có quy hoạch chung về xây dựng.
Dân tỉnh phê duyệt.
Tuy nhiên, thực trạng quy hoạch sử dụng đất và quy hoạch xây dựng.
Có nhiều điểm chưa thống nhất đang gây khó khăn cho người dân.
Xã Bình Sơn, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Để được có con đường này, người dân ở đây đã tự nguyện hiến đất cho nhà nước.
Nhà cửa cũng đã kiên cố khang trang hơn trước.
Nhưng éo le là từ trước năm hai nghìn.
Một phần dọc tuyến ấp 8 được quy hoạch là đất ở.
Nhưng sau năm 2017 lại quy hoạch sử dụng đất trên địa bàn xã.
Thì toàn bộ diện tích ấp 8 này chuyển sang thành đất nông nghiệp.
Khiến cho 182 hộ dân ở đây vô cùng bức xúc.
Trong cái nhu cầu làm nhà là ta có thực.
Thế ta làm nhà ra thì đang đúng thành sai.
nếu con người ta cách đây khoảng bốn năm năm ta đủ tuổi lấy vợ
Gạch trồng người ta sẽ xây nhà là không có sai.
Nhưng mà từ cuối năm 2017 đến giờ mà nếu ta làm nhà lên đất này là sai.
Thế thì dân ta rất bức xúc là cái việc đó.
Mà trong đó nó gây khó khăn cho những người dân.
Khi mà tách thửa cho con cho cái.
Hay là xây dựng nhà để cho cái cuộc sống ổn định.
Đa số đây là vợ con ở chung gia đình không được.
Vì công nhân với con cái bây giờ là đâu phải như ngày xưa.
Mà bố mẹ già trông con phải gửi, mình phải có cái nhà riêng.
Bây giờ làm nhà riêng không được mà tập trung hai ba thế hệ. Hai ba.
hai ba người con chung cái nhà là không thể được
Thì người dân mong muốn làm sao?
Chính quyền địa phương, nhất là tỉnh.
Hay là Long Thành coi như thế nào?
Cái quy hoạch như thế nào hoặc cái nào.
Để người dân tạo cái điều kiện để người dân được chuyển mục đích sử dụng.
Đất từ đất nông nghiệp lên đất thổ cư.
Hoặc được coi như phân lô bán nền để có cái cuộc sống.
Nó thay đổi hơn chút xíu.
Đó là cái nguyện vọng của người dân.
Qua tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khi chính quyền địa phương và người dân ở các xã.
Nằm ngoài khu vực quy hoạch sân bay trên địa bàn huyện Long Thành.
Quy hoạch chung về xây dựng của huyện duyệt đến.
Người dân ở đây có thể ổn định cuộc sống.
Mong muốn của người dân và chính quyền địa phương trên địa bàn.
Trong các cuộc họp hội đồng nhân dân thì cử tri trên địa bàn xã.
Cũng mong muốn làm sao để mà người dân có thể mà xây dựng nhà đúng theo quy định của pháp luật.
Là được có quyền được tách, có quyền tự do theo pháp luật để tách thửa.
Và có chuyển quyền sử dụng đất nông nghiệp thành đất thổ cư.
Để mà thực hiện cái việc xây nhà ở.
Cũng theo bà Trinh, thời gian qua cũng chính vì vướng mắc giữa quy hoạch sử dụng đất.
Quy hoạch xây dựng nên một số hộ không xin cấp phép xây dựng được.
Đã lén lút xây dựng trái phép.
Tình trạng tách thửa sang nhượng đất đai xây dựng trái phép diễn ra khá phức tạp.
Trong thời gian gần đây. Chính vì vậy cần sớm có quy hoạch chung.
Xây dựng vùng xung quanh sân bay sẽ giúp các xã quyện gỡ được nhiều vướng mắt.
Trong thực hiện các chính sách về đất đai xây dựng trên địa bàn.
Đồng thời việc triển khai các dự án cũng dễ dàng hơn.